Xin chào quý vị và các bạn.
Do chịu tác động của hội tụ gió nên trong hôm nay và ngày mai.
Tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ vẫn duy trì mưa rông lúc chiều tối.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Sau đó từ ngày mùng 10, khi hội tụ gió suy yếu thì mưa sẽ giảm dần xuống diện vài nơi.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt trên khu vực vẫn trong ngưỡng nắng nóng.
Ngày đêm giao động từ 26 đến 37 độ, có nơi cao hơn và có nắng nóng gay gắt.
Còn các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ do chịu tác động của hội tụ gió nhiều hơn.
Nên trong cả 3 ngày tới đều có mưa rông lúc chiều tối.
Vùng mưa tập trung chính ở các tỉnh vùng núi.
Mưa rông xảy ra lúc chiều tối, còn ban ngày trời vẫn có nắng nóng.
Với mức nhiệt cao nhất giao động từ 33 đến 37 độ, có nơi vượt ngưỡng 37 độ.
Đi dọc theo ven biển miền Trung, thời tiết trong các ngày từ mùng 9 đến 11 tháng 7.
Duy trì ổn định, ngày nắng nhiều và ít mưa.
Nắng nóng và nắng nóng gai gắt vẫn sẽ lặp lại liên tục trong nhiều ngày tới.
Tại khu vực các tỉnh Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Với mức nhiệt cao nhất đạt ngưỡng 36 ba mươi chín độ.
Riêng vùng núi phía Tây có thể vượt ngưỡng 39 độ và có nắng nóng đặc biệt gay gắt.
Nắng nóng kết hợp với độ ẩm không khí giảm thấp khiến nguy cơ xảy ra hỏa hoạn.
Cháy rừng bị đẩy lên cao, người dân cần hết sức cảnh giác.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Phú Yên trong 3 ngày tới cũng có nắng nóng gay gắt.
Với mức nhiệt cao nhất giao động trong khoảng 34 ba mươi bảy độ.
Người dân nơi đây cần chủ động bổ sung vitamin và khoáng chất để bảo vệ sức khỏe.
Chỉ riêng phần từ Khánh Hòa đến Bình Thuận nền nhiệt dễ chịu hơn.
Với mức nhiệt trong ngày giao động từ 32 đến 35 độ.
Những cơn mưa rào và rông tại Tây Nguyên sẽ còn duy trì với diện rộng.
Và có nhiều điểm mưa rông với lượng khá do chịu tác động chính của gió Tây Nam có cường độ trung bình.
Tới khoảng ngày 11 tháng 7, cường độ và diện mưa mới có xu hướng giảm dần.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây vẫn giao động ở trong khoảng 21 đến 32 độ.
Với các tỉnh thành Nam Bộ trong 3 ngày tới.
Tại đây cũng duy trì mưa rông trên diện rộng, cục bộ có mưa vừa đi kèm tố lốc và gió giật mạnh. Người dân cần lưu ý đề phòng.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt trên khu vực chưa có quá nhiều biến đổi.
Ngày đêm giao động trong khoảng 24 đến 34 độ.